Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết ngay trong đêm 29 và rạng sáng ngày 30 tháng 12.
Là ngày nghỉ lễ đầu tiên của dịp Tết Dương lịch.
Các tổ công tác xử lý nồng độ cồn, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép của đơn vị.
Và các lực lượng chức năng đã tổ chức ứng trực trên các tuyến phố trọng điểm.
Giữ vững an ninh trật tự, toàn thành phố đã không xảy ra trọng án và đua xe trái phép.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường ở Hà Nội, giao thông thông thoáng, không xảy ra ùn tắc.
Tại các cửa ngõ của thành phố, lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các chốt trực.
Điều tiết phân luồng từ xa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, dù hôm nay mới bắt đầu kỳ nghỉ lễ.
Nhưng từ sáng ngày 29 tháng 12, nhiều người dân đã rời thành phố từ sớm.
Tại các bến xe, ga Sài Gòn và sân bay Tân Sơn Nhất đã tấp nập người đi lại.
Vào sáng ngày hôm nay, giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh cũng thông thoáng.
Và người dân được nghỉ lễ trong thuận lợi an toàn.